Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết vừa ra các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với đối tượng Triệu Tiến Sơn về hành vi giết người.
Vào rạng sáng ngày 7 tháng 2 năm 2016, tại thôn Tiến Sơn, xã Nhất Tiến, huyện Bắc Sơn đã xảy ra một vụ xô xát giữa hai nhóm thanh niên. Nguyên nhân là do hai nhóm tranh nhau phòng hát karaoke dẫn đến cãi vã, trận hỗn chiến diễn ra ngay sau khi ra về.
Đối tượng Triệu Tiến Sơn đã dùng dao nhọn đâm khiến hai thanh niên là Hoàng Văn Luật và Hoàng Văn Vĩnh tử vong trên đường đi cấp cứu. Sau đó đối tượng Sơn cũng đâm khiến một thanh niên khác bị thương nặng, hiện vẫn đang cấp cứu tại bệnh viện.